Ngày 15 tháng 10, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ một đối tượng.
Liên quan đến vụ việc đâm người trọng thương xảy ra trên địa bàn thuộc phường Tăng Nhân Phú B.
Trước đó, ngày 4 tháng 10, anh Bùi Công Dưỡng, 19 tuổi, ngụ tỉnh Nam Định.
Và anh Cao Văn Thông, 22 tuổi, ngụ tỉnh Nam Định, chạy xe máy trên đường 14.
Thì suýt va quẹt giao thông với một tài xế mặc áo xe ôm công nghệ.
Hai bên xảy ra lớn tiếng, sau đó anh Dưỡng tiếp tục chạy đi.
Thì tài xế xe ôm công nghệ đuổi theo và chặn đầu xe.
Rồi rút ra một vật nhọn đâm trượt qua tay trái của anh Dưỡng.
Anh Dưỡng hoảng sợ và tiếp tục chạy vào hẻm thì nhìn thấy anh Cao Văn Thông, 22 tuổi.
Bạn anh Dưỡng đang chạy xe máy ngang qua.
Thấy bạn đang truy đuổi, anh Thông dừng xe lại.
Thì bất ngờ tài xế xe ôm công nghệ tới rút vật nhọn trong người đâm vào phần ngực.
Khiến anh Thông bị thương tích nặng phải đưa đi cấp cứu.
Nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an tp Thủ Đức đã có mặt.
Phối hợp với công an phường Tăng Nhân Phú B truy xét, bắt giữ đối tượng gây án.